Thưa quý vị và các bạn, với sản phẩm du lịch phong phú, đa dạng, hấp dẫn.
Huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã trở thành điểm đến của nhiều du khách.
Đây cũng là lợi thế của tỉnh trong thực hiện xây dựng nông thôn mới gắn với phát triển du lịch.
Và trên thực tế tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La cũng đã xuất hiện nhiều mô hình phát triển du lịch gắn với xây dựng nông thôn mới hiệu quả.
Qua đó giúp nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho người dân.
Trong chương trình Nông thôn đổi mới hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi về với huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Để cảm nhận rõ hơn sự đổi thay của vùng đất này qua thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Cao.
Nguyên Mộc Châu rộng, có độ cao trung bình hơn 1.000 mét, khí hậu ôn đới trong lành với nhiều danh lam thắng cảnh đẹp.
Và nhiều điểm di tích lịch sử, những lễ hội truyền thống với diện tích đất tự nhiên rộng lớn, màu mỡ.
Thuận lợi để phát triển nông nghiệp, lâm nghiệp và chăn nuôi gia súc.
Kết hợp hài hòa giữa phát triển nông nghiệp và du lịch sẽ mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Tạo điểm nhấn cho du lịch Mộc Châu tự nhiên, xanh, sạch, đẹp, mang đậm màu sắc văn hóa dân tộc.
Nắm bắt được lợi thế này trong thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Huyện đã có nhiều chính sách để thu hút doanh nghiệp đến đầu tư vào địa bàn.
Vì vậy hiện nay tại Mộc Châu đã có rất nhiều doanh nghiệp đến đầu tư phát triển nền nông nghiệp sạch, công nghệ cao.
Như rau, hoa chất lượng, nuôi trồng thủy sản, phát triển cây dược liệu đã thu được nhiều thành công.
Nằm giữa trung tâm của vùng cao nguyên Mộc Châu, cách khu du lịch rừng thông Bản Áng khoảng 300 mét.
Là 2 hectare trang trại hoa lan của công ty cổ phần hoa cảnh Cao Nguyên.
Đây là khu sưu tầm và bảo tồn các giống hoa lan Việt Nam và quốc tế.
Nơi nuôi trồng và cung cấp các loại địa lan, phong lan và một số loài hoa nhiệt đới.
Trong số hơn 200 loài phong lan tại đây có rất nhiều loại lan quý hiếm như hoàng hạc, bạch ngọc, ngọc bích, hải gấm, hồng hoàn.
Bên cạnh đó, trong vài năm trở lại đây, giống dâu tây của Nhật Bản cũng đã được trang trại đưa vào sản xuất, trình diễn.
Đến nay, dâu tây của Mộc Châu đã có thương hiệu và có chỗ đứng rất vững trên thị trường Sơn La nói riêng.
và cả nước nói chung.
Dâu tây Mộc Châu 3 năm trở lại đây chỗ đứng rất vững trên thị trường.
Và nó trở thành thương hiệu dâu tây Mộc Châu rất là nổi tiếng.
Từ cái mô hình sản xuất dâu tây hàng năm cho thu nhập hơn xấp xỉ 1 tỷ đồng mỗi năm.
Từ đấy, từ cái nguồn vốn đấy chúng tôi lại tập trung để phát triển kết hợp với du lịch sinh thái.
Và từ sản phẩm hoa lan và dâu tây, nó trở thành vừa là sản phẩm du lịch.
Vừa là sản phẩm hàng hóa.
Khi bắt đầu đưa giống dâu tây của Nhật Bản vào trồng theo hướng VietGAP.
Trang trại cũng đã gặp nhiều khó khăn do nguồn giống tại địa phương còn hạn chế.
Kỹ thuật chưa nắm vững.
Ngoài ra, người tiêu thụ cũng chưa biết đến giống dâu mới này.
Nên việc tìm thị trường tiêu thụ cũng là bài toán khó cần có lời giải của trang trại.
Tuy nhiên hơn 4 năm đưa vào trồng, bằng sự đúc kết kinh nghiệm.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất kết hợp với du lịch.
Người tiêu dùng tại Mộc Châu nói riêng và cả nước nói chung đã biết đến thương hiệu dâu tây Mộc Châu.
Đến nay, thương hiệu dâu tây đã có chỗ đứng nhất định trên thị trường và được nhiều người tiêu dùng ưa chuộng.
Bằng việc kết hợp giữa sản xuất nông nghiệp với du lịch đã đem lại hiệu quả kinh tế cao cho trang trại.
Bên cạnh đó, trang trại còn góp phần giải quyết vấn đề xã hội cho địa phương.
Tạo công ăn việc làm với mức thu nhập ổn định cho người dân. Lượng công nhân của chúng tôi ở đây xấp xỉ mỗi 20 người là lượng lao động thường xuyên.

bên cạnh đó trang trại còn góp phần giải quyết vấn đề xã hội cho địa phương
Hoạt động lĩnh vực nông nghiệp và dịch vụ, hơn 100 mô hình phát triển nông lâm nghiệp.
Thực tế cho thấy, với tiềm năng lợi thế về đất đai, khí hậu.
Việc phát triển rau, hoa và cây dược liệu đã góp phần khai thác tốt tiềm năng lợi thế vùng cao nguyên Mộc Châu.
Mang lại thu nhập cao, bền vững cho nông dân, góp phần tích cực trong xóa đói giảm nghèo.
Đẩy mạnh thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Theo quy hoạch, khu du lịch quốc gia Mộc Châu có tổng diện tích tự nhiên hơn 200.000 hectare, nằm trên địa bàn hai huyện Mộc Châu.
Nơi đây được quy hoạch trở thành khu vực động lực phát triển du lịch của tỉnh Sơn La.
Và của vùng du lịch Trung du miền núi phía Bắc.
Vì vậy trong xây dựng nông thôn mới, vấn đề phát triển cơ sở hạ tầng luôn được huyện đặc biệt quan tâm.
Bên cạnh việc thúc đẩy sản xuất, nâng cao đời sống thu nhập cho người dân.
Thì giao thông sẽ góp phần rút ngắn khoảng cách giữa khách du lịch và Mộc Châu.
Giúp những chuyến hàng nông sản của Mộc Châu đến với người tiêu dùng được nhanh chóng và thuận tiện.
Xã Mường Sang là xã điểm trong xây dựng nông thôn mới của huyện Mộc Châu.
Với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị và sự đồng thuận nhất trí ủng hộ của nhân dân.
Đến tháng 10 năm 2016, xã Mường Sang đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí.
Theo Bộ Tiêu chí Quốc gia về nông thôn mới.
Đến nay toàn xã đã bê tông hóa được 36,453 km đường giao thông, đạt 71.
Kiên cố hóa được 9,8 km kênh mương nội đồng, đạt 50.
Bảo đảm đủ nước tưới cho trên 192 hectare diện tích dụng lúa của xã.
Số hộ gia đình được sử dụng điện thường xuyên, an toàn từ các nguồn.
Tỷ lệ 70% cơ sở vật chất các cấp trường đạt chuẩn quốc gia.
Trên 12 bản của xã có nhà văn hóa. Đạt được cái kết quả này ấy, thì ngoài cái sự quan tâm chỉ đạo của cấp trên ấy, thì các cấp ủy Đảng phải tăng cái cường sự lãnh đạo của Đảng và sự vào cuộc của cả hệ thống.
Trong đó là chúng ta phải tập trung tuyên truyền vận động nhân dân.
Để nhân dân hiểu được mục đích, ý nghĩa, tầm quan trọng của việc xây dựng nông thôn mới.
Trọng tâm là các vấn đề thực hiện tốt quy chế dân chủ.
Những việc dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra và dân hưởng lợi.
Ngày nay, đến với Mường Sang đã có thêm nhiều con đường mới sạch đẹp.
Nhiều công trình văn hóa khang trang phục vụ cộng đồng, đời sống vật chất tinh thần của nhân dân.
Bên cạnh đó, những con đường còn góp phần thúc đẩy sản xuất nông nghiệp.
Và phát triển du lịch trên địa bàn với những khu du lịch nổi tiếng.
Như thác Giải Yếm, chùa Chiên Viện, vườn hoa Happyland.
Cùng với sự quan tâm của nhà nước, một số doanh nghiệp cũng đã lựa chọn Mường Sang.
Để đầu tư phát triển kinh tế, tạo ra những điểm nhấn hấp dẫn cho du khách đến tham quan, thưởng ngoạn.
Khu du lịch Mộc Châu Happy Land cách quốc lộ 43 khoảng chừng 2 km.
Con đường vào đây thì rất là thuận lợi vì là đường liên xã.
Nên rất hạn chế, rất ít xe đi lại, thế nên rất thông thoáng.
Và đặc biệt con đường từ đường lên xã về khu du lịch là khu du lịch đổ dưới sự hỗ trợ của nhà nước.
Nên là có những thuận lợi riêng.
Và đặc biệt vào cuối tuần thì chúng tôi là đón tiếp lượng khách rất là lớn.
Trung bình một tuần chúng tôi đón khoảng tầm 1 vạn lượt khách.
Bà con nhân dân các hộ khác thấy là việc là phát triển du lịch là một cái trong những cái trọng điểm.
Của Đảng, Nhà nước đối với nhân dân.
Đặc biệt đối với bản chúng tôi.
Hiện nay thì là khách thập phương đến đây là chúng tôi cũng thu được một số cái khoản kinh tế.
Ví dụ như là bán hàng hóa, nước sinh hoạt, ăn uống cho khách du lịch.
Là xã đầu tiên đạt chuẩn nông thôn mới của Mộc Châu.
Đây là niềm vinh dự, niềm vui lớn đối với nhân dân xã Mường Sang.
Và đó cũng là động lực để các xã trên địa bàn huyện học tập và rút kinh nghiệm.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện xây dựng nông thôn mới trên địa bàn huyện Mộc Châu.
Để duy trì và giữ vững những kết quả đã đạt được trong chương trình xây dựng nông thôn mới.
Những năm tiếp theo, xã sẽ tiếp tục nâng cao thu nhập của người dân.
Đẩy mạnh nhân rộng các mô hình phát triển kinh tế hiệu quả.
Đảng bộ và nhân dân của xã Mường Sa cũng xác định thứ nhất là phải quyết tâm.
Giữ vững những tiêu chí đã đạt được.
Đồng thời và tiếp tục hoàn thiện và phát triển cao hơn nữa.
Những các cái tiêu chí vào những cái năm sau.
Chúng tôi cũng xác định cái thứ nhất là vẫn cứ phải đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để làm tiếp tục cho nhân dân hiểu rõ mục đích, ý nghĩa và tầm quan trọng của xây dựng nông thôn mới.
Cái thứ hai nữa là phải tăng cường công tác lãnh đạo chỉ đạo phát triển kinh tế xã hội.
Giữ vững an ninh quốc phòng, trật tự an toàn xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, với những cách làm năng động, sáng tạo, phù hợp với đặc thù của địa phương.
Bộ mặt nông thôn mới của huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã có nhiều khởi sắc.
Để giúp quý vị và các bạn có cái nhìn toàn cảnh hơn.
Về chương trình xây dựng nông thôn mới tại đây.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Trương Hoa Bắc.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước tiên xin cảm ơn ông đã nhận lời tham dự trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Thưa ông, sau những năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Thì xin ông cho biết là đến nay huyện Mộc Châu đã đạt được những kết quả như thế nào ạ?
Chương trình xây dựng nông thôn mới đã đạt được nhiều cái kết quả rất là tích cực.
Về cái số tiêu chí bình quân là đến hết năm 2016.
Thì đã bình quân đạt được 9 tiêu chí trên một xã.
So với 5 năm trước thì cái tiêu chí này mới chỉ đạt bình quân 1,5 tiêu chí trên một xã.
Cái thứ hai nữa là cái hạ tầng đã được đầu tư từ cái nguồn lực của nhà nước và của nhân dân.
Để mà có những cái cơ sở hạ tầng phục vụ cho cái bộ mặt nông thôn.
Cũng như là phục vụ cho cái sản xuất của người dân rất là tốt.
Và ở đây nữa thì cái tỷ lệ hộ nghèo thì đã giảm xuống còn 12% năm 2016.
Còn 5 năm trước đây thì cái tỷ lệ hộ nghèo này đang xấp xỉ 23.
Thì đó là những cái kết quả rất là quan trọng đạt được sau 5 năm xây dựng nông thôn mới.
Vâng, vậy thì để có được những kết quả như ông vừa nêu thì.
Ông cho biết là huyện đã có những cách làm như thế nào ạ?
Xuất phát từ những cái yêu cầu của Bộ Tiêu chí nông thôn mới.
Từ những cái nguồn lực thực hiện.
Thì trên cơ sở đánh giá những cái điều kiện của địa phương.
Thì huyện đã xây dựng cái kế hoạch để xác định cái lộ trình.
Thời gian và các chủ thể để tổ chức thực hiện.
Cái thứ hai nữa thì lồng ghép các cái nguồn lực từ cái nguồn lực của nhà nước.
Nguồn lực nhân dân và các nguồn lực xã hội hóa khác.
Để cùng chung vào để mà thực hiện các cái tiêu chí, các cái chỉ tiêu của nông thôn mới.
Cái thứ ba nữa là chúng tôi cho rằng là những cái kết quả đạt được.
Thì một cái cách làm đó là những cái công tác chỉ đạo.
Nó phải thường xuyên, nó quyết liệt và nó cụ thể.
Vâng, thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Thì chắc chắn là đối với bất kỳ một địa phương nào cũng gặp phải những khó khăn nhất định.
Vậy thì đối với huyện Mộc Châu thì những khó khăn gặp phải là gì?
Có những cách làm như thế nào để giải quyết những khó khăn đó thưa ông?
Xuất phát điểm của huyện miền núi Mộc Châu.
Cái hạ tầng kỹ thuật thì còn đang rất là thấp.
Cái kinh tế của người dân.
Cái thời điểm bắt đầu triển khai từ năm 2010 là rất là khó khăn.
Đó là cái vấn đề thứ nhất.
Cái vấn đề thứ hai ấy, là cái nhận thức của người dân.
Còn rất là hạn chế.
Việc xây dựng nông thôn mới.
Cái sự trông chờ ỷ lại của nhà nước.
Thì trong nhân dân vẫn.
Khẩu. Vấn đề thứ ba nữa thì.
Những cái tiêu chí và một số các cái chỉ tiêu.
Mà theo quy định của quốc gia.
Thì nó còn chưa phù hợp với điều kiện của miền núi.
Xin ông cho biết là trong thời gian tới thì huyện Mộc Châu sẽ làm gì?
Để có thể tiếp tục thực hiện tốt cái chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới?
Đối với chương trình xây dựng nông thôn mới ở Mộc Châu.
Thì nghị quyết của cấp ủy đến giai đoạn.
Thì cũng xác định là sẽ phấn đấu để có 4 xã để đạt chuẩn nông thôn mới.
Và hàng năm thì bình quân mỗi xã có thể tăng lên 2 đến 3 tiêu chí bình quân trên một xã.
Và Mộc Châu cũng xác định là xây dựng nông thôn mới.
Thì sẽ gắn với cái câu chuyện phát triển du lịch.
Mộc Châu xác định là nông nghiệp và du lịch là hai cái mũi nhọn.
Cho nên là xây dựng nông thôn mới và gắn với phát triển du lịch.
Đó là những cái nội dung mà huyện cũng đã định hướng để phát triển.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy có thể thấy mặc dù đã tạo được những chuyển biến tích cực.
Trong xây dựng nông thôn mới, nhưng để phát triển nông thôn mới đồng đều.
Tại khắp các bản làng của huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La thì đòi hỏi nguồn lực đầu tư khá lớn.
Bởi đây vẫn đặc thù là một huyện miền núi với đông đồng bào dân tộc sinh sống.
Vì vậy, trong thời gian tới, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La vẫn đang nỗ lực đẩy mạnh.
Thu hút đầu tư, đặc biệt là thu hút đầu tư du lịch xanh, phát triển sản xuất gắn với thị trường tiêu thụ.
Qua đó giúp nâng cao đời sống thu nhập cho người dân trên địa bàn.
Đến đây chương trình Nông thôn đổi mới của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.